Vào ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tiếp tục xét xử vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm như cáo trạng truy tố.
Đồng thời đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong vụ án này có 7 bị cáo là cựu cán bộ bị xét xử về hai tội nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó bị cáo Lê Minh Quốc Cường, cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Đề nghị mức án 3 năm đến 4 năm tù.
Nhóm 10 bị cáo còn lại là các cá nhân bị xét xử về các tội đưa hối lộ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức hoặc tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trong nhóm bị cáo này, bị cáo bị đề nghị mức án cao nhất là từ 12 đến 14 năm tù giam.
Bị cáo bị đề nghị mức án nhẹ nhất là 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù treo.
Hôm nay ngày 13 tháng 10, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh luận.
Là kế toán của xã, Nguyễn Thị Loan đã lấy tiền ngân sách tiêu xài cá nhân.
Làm khống hợp đồng sửa chữa công trình.
Tổng số tiền đối tượng này tham ô là hơn 800 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Loan, công chức kế toán Ủy ban nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch.
Về tội tham mô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2021 đến năm 2022.
Loan đã thu từ ông Đàm Văn Tùng là người đấu giá trúng các vị trí kinh doanh tại chợ Quảng Châu.
Số tiền gần 785 triệu đồng nhưng không nộp vào ngân sách của xã.
Chiếm đoạt, sử dụng chi tiêu vào mục đích cá nhân.
Đầu năm 2023, Loan tiếp tục soạn khống hai hợp đồng sửa chữa trụ sở UBND xã Quảng Châu.
Và sửa chữa hút hầm cầu nhà văn hóa xã Quảng Châu, lập chứng tử khống.
Rút dự toán ngân sách từ kho bạc nhà nước huyện Quảng Trạch.
Tổng cộng số tiền 81 triệu đồng, chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang Nguyễn Ngọc Phát.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại vòng xoay phía nam thành phố Tuy Hòa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang.
Phát đang cầm trên tay một túi sách, bên trong có hai bịch ni lông chứa ma túy.
Có trọng lượng gần 150 g.
Nguyễn Ngọc Phát khai nhận đã mua số ma túy trên từ tp hcm về sử dụng và bán lại kiếm lời.
Khám xét nhà trọ của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng.
Và một số đồ vật tài liệu liên quan đến ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đức Nga.
Và Trần Viết Đông cùng quê ở tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Để điều tra về tội danh cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 1 giờ ngày 5 tháng 10, hai nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi đang làm nhiệm vụ thu dọn rác.
Tại khu vực đường Phạm Văn Đồng, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bị hai thanh niên đi xe máy gây sự.
Một thanh niên sau đó đã dùng súng bắn khiến hai chị bị thương, mất nhiều máu ở chân.
Hai nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Các đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phục kích bắt giữ.
khi đang lẩn trốn tại huyện Ba Tơ.
Hai đối tượng khai nhận bực tức do bị hai nữ công nhân vệ sinh môi trường nhắc nhở.
Khi nẹt vô xe máy nên dùng súng bắn các nạn nhân.
Xin mời quý vị cùng cập nhật một số thông tin nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Kéo dài thời gian giải ngân vốn đầu tư phát triển đến hết năm 2025.
Đó là đề xuất Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Trong phiên thảo luận về tình hình thực hiện nghị quyết số 43 2022 QH15 của Quốc hội.
Về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Ghi nhận của báo Công an Nhân dân.
Theo báo cáo của Chính phủ, việc giải ngân vốn thực hiện các chương trình hỗ trợ phục hồi.
Và phát triển kinh tế xã hội hiện mới đạt 19,3% kế hoạch.
Trong khi đó, một số chương trình, dự án có quy mô lớn, có tính liên.
Mới thi công thì vẫn đang cần được giải ngân.
Một số chính sách hỗ trợ người lao động lại hết thời hạn thực hiện.
Hoặc sử dụng hết nguồn lực được bố trí nhưng vẫn còn nhu cầu bổ sung nguồn lực.
Trước thực tế đó, Chính phủ đề xuất cho kéo dài thời hạn giải ngân đến hết năm 2025.
Về vấn đề này, nhiều ý kiến nhấn mạnh chính phủ cần tập trung, quyết liệt thực hiện việc giải ngân.
Từ nay đến hết năm 2023 với một số vốn mà đến cuối năm 2023 không giải ngân hết.
Cần tính toán về hiệu quả của các chương trình hỗ trợ.
Có ý kiến đề nghị chỉ kéo dài việc giải ngân vốn đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Gần đây xảy ra tình trạng một số đối tượng chiếm quyền truy cập tài khoản Google của doanh nghiệp.
Sau đó thay đổi thông tin liên hệ trên Google Maps khiến cho khách hàng khi gọi điện đến.
Bị tốn tiền cước, ghi nhận của báo Lao động.
Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân cho biết khi gọi điện đặt bàn tại một số nhà hàng hoặc là liên lạc với một số doanh nghiệp.
Khách sạn, quán cà phê, họ bị chuyển sang một số tổng đài, đồng thời liên tục nghe các hướng dẫn.
Hoặc chỉ nghe nhạc chờ từ tổng đài đó, hậu quả là cước phí điện thoại của họ tăng cao.
Còn thực tế, các đối tượng lừa đảo đã chiếm quyền sở hữu các địa điểm trên Google Maps.
Chèn số điện thoại của chúng và chiếm đoạt tiền khi người dùng liên hệ.
Không chỉ thế, việc lừa đảo này còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây thiệt hại khác cho bản thân doanh nghiệp bị chiếm đoạt và người sử dụng.
Người dân cần tìm hiểu kỹ và tỉnh táo khi liên hệ với các doanh nghiệp khi sử dụng Google Maps.
Dù quy định chưa bắt buộc việc đổi giấy phép lái xe bằng giấy sang thẻ nhựa PET.
Thế nhưng nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn xếp hàng hàng tiếng đồng hồ để đổi giấy phép lái xe, khiến cho nhiều cơ sở cấp đổi giấy phép lái xe quá tải.
Báo điện tử VN Express ghi nhận những ngày gần đây, các cơ sở cấp đổi giấy phép lái xe tại thành phố Hồ Chí Minh luôn ở trong tình trạng quá tải.
Bởi số lượng người đến cấp đổi giấy phép lái xe, cụ thể là từ giấy phép lái xe bằng giấy sang thẻ nhựa PET tăng đột biến.
Nguyên nhân của tình trạng này là do người dân chưa nắm thông tin rõ ràng, lo ngại việc dùng giấy phép lái xe bằng giấy sẽ bị xử phạt trong thời gian tới.
Nên đổ xô đi đổi bằng lái.
Dịp này nhiều người cũng tranh thủ đi đổi giấy phép sang thẻ nhựa để tích hợp vào app.
VNeID nên nhu cầu càng tăng.
Ngoài ra, thời điểm này cũng trùng với chu kỳ đổi sau từ 5 đến 10 năm của bằng lái ô tô hạng C, D, F cấp từ năm 2000.
Nên lượng tài xế cần đổi giấy phép đổ dồn rất nhiều.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, tất cả bằng lái còn thời hạn, dù là loại nào cũng đều có giá trị sử dụng.
Người dân không cần lo ngại việc dùng bằng lái giấy loại cũ cấp từ năm 2012, 2013 sẽ bị phạt.
Việc cấp đổi giấy phép lái xe sang loại PET.
Là dự thảo luật, các cơ quan đang phối hợp xây dựng lộ trình để thông qua.
Ngày 12 tháng 10, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Vũ Liên Oanh.
Cựu Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh cùng 16 đồng phạm trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân, sau khi thực hiện xong các gói thầu, bà Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập NSG Group.
Đã chi tổng cộng hơn 30 tỷ đồng cho ba cán bộ thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh Vũ Liên Oanh đã 4 lần nhận tiền từ Hoàng Thị Thúy Nga tổng cộng 14 tỷ đồng.
Căn cứ diễn biến phiên tòa, lời khai các bị cáo và hồ sơ vụ án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị tuyên phạt Hoàng Thị Thúy Nga mức án 20 đến 30 năm tù, Vũ Liên Oanh 15 đến 17 năm tù.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai, sau đó nhận làm hồ sơ xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều bị hại.
Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, chú huyện Diễn Châu, đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói, để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị hại, Hưng đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trên mạng xã hội, sau đó đưa cho nạn nhân.